Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ, đề nghị cấp có thẩm quyền ra quyết định xử phạt nhóm người tụ tập sinh hoạt tôn giáo trái phép trong thời gian giãn cách xã hội.
Trước đó, qua kiểm tra công tác thực hiện phòng chống dịch trên địa bàn, tại phòng trọ số 6 thuộc dãy nhà trọ ở ấp 3, xã Xuân Hưng.
Công an huyện Xuân Lộc đã phát hiện Huỳnh Thị Anh, 40 tuổi, thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc.
Cùng với 7 người dân có dấu hiệu sinh hoạt tôn giáo trái phép, cụ thể là đang nghe giảng kinh thánh trực tuyến.
Làm việc với cơ quan công an, anh khai nhóm người trên do anh tổ chức để nghe đọc kinh thánh trực tuyến thông qua việc truy cập vào một tài khoản ở nước ngoài.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã mở phiên sơ thẩm công khai xét xử vụ án chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam, huyện.
Theo đó, bị cáo Phạm Quốc Học sinh năm 1985, nguyên là nhân viên y tế của Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên, đã bị Tòa án Nhân dân huyện Đồng Xuân tuyên phạt 6 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, vào tối ngày mười tháng 9, mặc dù không có bằng lái xe mô tô và đã uống rượu bia.
Nhưng Phạm Quốc Học vẫn điều khiển xe mô tô từ thành phố Tuy Hòa về nhà ở xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Khi đến chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam.
Do khai báo thông tin y tế không đầy đủ nên Phạm Quốc Học được các nhân viên y tế làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo bổ sung.
Tuy nhiên, Học không chấp hành mà buông lời lẽ chửi bới xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Sau đó bất ngờ dùng tay đấm thẳng vào mặt gây thương tích cho một cán bộ dân quân đang làm nhiệm vụ.
Buộc lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự phải khống chế, áp giải đối tượng về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, đối tượng Phạm Quốc Học đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân khởi tố về tội chống người thi hành công vụ theo khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Hàn Nay Hương, thường gọi là Ma Hương, sinh năm 1991.
Cư trú tại xã Tu Cha, huyện Đơn Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài bản án hình sự, Hương còn để lại rất nhiều món nợ dân sự với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Theo cáo trạng, trong quá trình mua bán, thu mua lúa, cà phê và tham gia đáo hạn ngân hàng cho một số hộ dân.
Năm 2017, Hương liên tục vay tiền của rất nhiều người dân trên địa bàn huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng với số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Trong đó, Hương nợ của bà Nguyễn Thị Thu sinh năm 1957 là người cùng xã Tu Cha với số tiền 7 tỷ 210 triệu đồng.
Nhưng không trả đúng hẹn nên bà Hương không cho vay nữa.
Để bà Thu tiếp tục cho vay, Hương đã đưa ra các giấy tờ không có thật có nội dung.
Nhiều người khác đang vay nợ Hương và bản thân đang thực hiện giúp đáo hạn ngân hàng cho nhiều hộ dân ở trong xã.
Cả tin nên bà Thu tiếp tục cho Hương vay 3 lần nữa với tổng số tiền là 1,27 tỷ đồng và sau đó Hương mất khả năng trả nợ.
Cơ quan công an đã bắt tạm giam Hương để điều tra vào ngày 9 tháng 10 năm 2020.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hà Nay Hương.
13 năm tù giam và buộc phải bồi thường cho bà Thu 1 tỷ 270 triệu đồng.
Xảy ra mâu thuẫn, Nguyễn Minh Như sinh năm 1984 ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã sử dụng hung khí đâm tử vong người tình.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Như.
Mức án trung thân vì hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Nguyễn Minh Như và chị Đê thuê trọ và sống chung như vợ chồng.
Do nghi ngờ chị D có quan hệ với người đàn ông khác nên Như ghen tuông.
Và thường xuyên kiểm tra theo dõi hoạt động hàng ngày của chị đê.
Vào khoảng 21 h 55 phút ngày 19 tháng 2, trong lúc cãi vã, Như đã dùng dao đâm 13 nhát vào vùng người của chị Đê.
Làm nạn nhân gục tại chỗ và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với đối tượng Vi Cảnh Vẻ.
Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra từ tháng 8 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021.
Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Yên Minh tiếp nhận 6 hồ sơ vụ việc.
Liên quan đến hoạt động khai thác đá vôi trái phép do công an huyện Yên Minh chuyển đến.
Để xử lý vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Vi Cảnh Vè đã thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Dẫn đến những sai phạm nghiêm trọng, gây hậu quả thiệt hại lớn cho tài sản của nhà nước.
Với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với số tiền hơn 600 triệu đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình triệt phá.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn, phòng cảnh sát hình sự phát hiện trên địa bàn huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Xuất hiện một nhóm khoảng 15 đối tượng do Đinh Văn Bảy cầm đầu thường xuyên đánh bạc.
Phòng cảnh sát hình sự đã xác lập chuyên án để đấu tranh bắt giữ 8 đối tượng.
Đồng thời tiếp tục triệu tập các đối tượng liên quan.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 30 triệu đồng tiền mặt, 15 điện thoại di động, 14 bảng ghi chép số lô số đề.
Đối tượng Đinh Văn Bảy khai nhận thường xuyên nhận chuyển bảng số lô số đề của nhiều đối tượng.
Thông qua tin nhắn điện thoại Zalo, số tiền chơi số lô số đề trong ngày 23 tháng 9 là hơn 600 triệu đồng.
Đột nhập vào tiệm bạc để trộm cắp nhiều nữ trang trị giá hơn 100 triệu đồng.
Một đối tượng vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đối tượng bị bắt giữ là Huỳnh Văn Quỳnh.
Vào đêm ngày 21 tháng 9, đối tượng Quỳnh đột nhập vào tiệm bạc Duy Hiếu ở phường Phước Vĩnh.
Thành phố Huế và dùng dụng cụ mang theo cậy phá tủ, lấy trộm nhiều nhẫn, dây chuyền, lắc bạc.
Có tổng trọng lượng khoảng 70 lượng. Sau khi gây án, đối tượng đã lên xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vào sáng ngày 22 và 23 tháng 9, đối tượng Huỳnh Văn Quỳnh đem số trang sức trộm được.
Đưa đến các cửa hàng vàng bạc trên địa bàn thành phố Huế để tiêu thụ.
Sau khi đã tiêu thụ hết số tài sản trên, Quỳnh đến lẩn trốn tại nhà người quen.
Sau đó thì bị phòng cảnh sát hình sự bắt giữ.
Còn tại Đồng Tháp, lợi dụng là xe luồng xanh, một đối tượng đã giả làm lơ xe để thông qua chốt kiểm dịch.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp. Tuy nhiên, hành vi này đã không qua mặt được lực lượng làm nhiệm vụ.
Vào ngày 19 tháng 9, tài xế Nguyễn Văn Tuấn.
Tỉnh Bình Dương điều khiển xe tải luồng xanh khi vừa chạy qua chốt kiểm dịch trên tuyến quốc lộ 80.
Thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp khoảng 50 mét thì bất ngờ dừng phương tiện để một người xuống xe.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, lực lượng làm nhiệm vụ đã đến kiểm tra.
Thì phát hiện người xuống xe là Phạm Thành Công, chú tại huyện Lấp Vò.
Qua làm việc, Tuấn thừa nhận.
Do có quen biết nên cho Công đi nhờ xe từ thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Tháp.
Quá trình di chuyển, Công giả làm lơ xe ngồi phía trước cùng với Tuấn nhằm qua mặt các chốt kiểm dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh xã Long Hưng B, huyện Lấp Vò đã lập biên bản vi phạm hành chính với Tuấn.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền.
Đồng thời đưa Công đi cách ly tập trung và củng cố hồ sơ, đề nghị xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn vừa bắt giữ đối tượng Bạch Thị Hoa.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là gần 430 g heroin.
Số ma túy trên bao gồm một bánh và hai gói nhỏ heroin được Hoa giấu trong một bao gạo loại nhỏ để ngay trên thùng xe ô tô mà Hoa thuê riêng.
Đến đêm ngày 18 tháng 9, khi chiếc xe này lưu thông theo hướng Thái Nguyên Bắc Kạn về đến chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Thuộc tổ 7, thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển một bánh heroin.
Vào chiều ngày 19 tháng 9, tại khu vực xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, đội cảnh sát hình sự công an huyện Điện Biên đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Phát hiện một đối tượng nam giới điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành hiệu lệnh, tăng ga lao thẳng xe vào tổ công tác và bỏ chạy.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt giữ được đối tượng, khám xét người và phương tiện thu giữ một bánh heroin được đối tượng cất giấu ngụy trang trong thùng mì tôm.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Lò Văn Hà, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới, vận chuyển vào Điện Biên để tiêu thụ.
Là đối tượng từng nhiều lần vào tù ra tội khi bị mẹ con bà Võ Thị Nga đuổi ra khỏi nhà.
Nổi máu côn đồ thì Nguyễn Văn Dũng còn gọi là bé Hai, sinh năm 1968, đã lên kế hoạch phóng hỏa đốt nhà nhằm giết chết gia đình bà Nga trong đêm rồi bỏ trốn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh An Giang đã xác định và bắt giữ được Dũng sau 4 ngày lẩn trốn.
1972, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, cùng con gái là Bùi Thị Diễm Mừng, sinh năm 1997 và cháu ngoại Cao Quốc Trí, sinh năm 2016, đang ngủ, thì phát hiện nhà bị bốc cháy phía trước.
Hoảng sợ, bà Nga nhảy phía sau nhà xuống đất bị thương, còn Mừng và bé Trí bị kẹt lại trong nhà, được người dân kịp thời đưa ra ngoài.
Công an huyện Gia Lâm đã tiến hành kiểm tra và phát hiện 9 đối tượng, 6 nam và 3 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai loại ma túy ketamin và MDMA. Kết quả giám định, cả 9 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Như vậy, chỉ trong vòng 2 tuần đầu tháng 9, Công an huyện Gia Lâm đã phát hiện và xử lý 3 vụ tụ tập bay lắc bất chấp lệnh cấm.
Theo cơ quan công an, lợi dụng giãn cách xã hội, nhiều đối tượng sử dụng các căn hộ chung cư, căn hộ cho thuê để tổ chức.
Sử dụng ma túy. Xu hướng này đang có dấu hiệu gia tăng về số vụ cũng như tính chất đối phó tinh vi hơn. Trước cái tình hình trên thì chúng tôi cũng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và công tác quản lý địa bàn và các biện pháp khác. Chúng tôi cũng là không để các đối tượng để mà lộng hành, thì chúng tôi đã triển khai đồng bộ các biện pháp ở trên địa bàn đấy, để mà khép kín địa bàn, tuần tra khép kín địa bàn, quản lý địa bàn.

Lợi dụng dịch bệnh gia tăng hoạt động.